Trong 2 ngày là ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 5 tại Hà Nội, Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam đã tổ chức vòng chung kết Hội thi Thủ lĩnh sinh viên toàn quốc lần thứ hai năm 2018 với sự góp mặt của 22 thí sinh xuất sắc nhất trong đội ngũ cán bộ hội là sinh viên trên cả nước.
Vượt qua hai vòng thi là vòng thi trực tuyến và vòng thi cấp tỉnh, thành phố, các trường trực thuộc ban tổ chức, hội thi đã lựa chọn được 22 thí sinh đại diện cho 19 tỉnh, thành phố và 3 trường trực thuộc Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam.
Tại vòng thi chung kết toàn quốc, các bạn thí sinh đã trải qua 3 phần thi: thủ lĩnh sáng tạo, hành trình trải nghiệm và thi đối kháng sân khấu. Đặc biệt trong phần thi thứ ba, thi đối kháng sân khấu, được tổ chức vào tối ngày 5 tháng 5.
Các thí sinh trải qua 4 phần thi nhỏ, đấu loại qua các vòng.
Thủ lĩnh trí tuệ, thủ lĩnh phong trào, thủ lĩnh tài năng và thủ lĩnh tỏa sáng. Thông qua hội thi đã tạo ra sân chơi bổ ích để cán bộ hội được giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, thể hiện bản lĩnh, khả năng và phát huy tinh thần đoàn kết, sáng tạo trong công tác hội và phong trào sinh viên.